Trong đó có rất nhiều bài viết trên các báo mạng, trang thông tin hay trên các nền tảng mạng xã hội khác, thông tin chia sẻ và cảnh báo về vấn đề này.
Cũng trên Facebook, chỉ cần gõ cụm từ khóa "Hội bùng áp vay tiền" sẽ xuất hiện hàng chục trang Facebook đang hoạt động với những cái tên gần giống nhau và hầu hết đều công khai như "Hội bùng áp vay tiền online" và chia sẻ cách đối phó.
Đúng vậy, cái tên đã thể hiện đầy đủ hoạt động của các hội nhóm này.
Đáng nói hơn, khi click vào tham gia mới thấy những trang Facebook này có hàng trăm nghìn người tham gia.
Với mục đích như đã nói ở trên, đó là dạy nhau, rủ nhau bùng nợ tiền vay online. Vay Fast Money.

Xin gia hạn đóng sau được không? Hỗ trợ chuyển cuộc gọi trấn áp người thân cho ai muốn bùng áp, Zalo 076 XXX. Xin ít kinh nghiệm bạn ơi.
Tôi đã từng trải qua nhiều nên tôi hiểu và rút ra bài học, chỉ có bùng mới giải quyết được, bùng là thoát.
Không biết gì cứ hỏi tôi, biết gì tôi chia sẻ.
Trên đây là một số đoạn trích những cuộc trao đổi để chia sẻ, hướng dẫn cách vay nợ và dẫn dắt đến một dịch vụ được cho là khá hấp dẫn đối với những người đang bị treo một khoản nợ online.
Đó là dịch vụ giúp bùng nợ.
Người có nhu cầu chỉ cần vào trang này.
Trình bày hoàn cảnh sẽ nhanh chóng có người hướng dẫn cho số Zalo để liên hệ, sau đó đóng một khoản phí để quyệt được số nợ đang phải chịu.
Vâng, người hỏi cách bùng nợ cũng nhiều mà người bày cách hay chào mời sử dụng dịch vụ bùng nợ cũng lắm trên các hội nhóm mạng xã hội này.
Anh em muốn bùng nợ mà không bị làm phiền, không bị gọi người thân, không bị đăng Facebook, em chỉ cho vài chiêu.
Hỗ trợ bùng app với kinh nghiệm sau 6 năm bùng app, tôi sẽ giải đáp thắc mắc cho những ai đang nợ app.
Thực tế, các cuộc mời chào trong các nhóm này thường từ các tài khoản ảo, chỉ cần nhấp chuột hay tin nhắn sẽ được các đối tượng chăm sóc chu đáo và mời chào sử dụng dịch vụ với giá vài trăm nghìn là có thể xóa thông tin của người vay nợ.
Đúng là chuyện gì cũng có trên đời.
Giờ lại có cả cái hội này nữa, thành viên lại đông cấp số nhân.
Đây là lừa đảo chiếm đoạt tài sản, chứ bùng gì nữa.
Nhân quả thường hay đến muộn nên anh em vay tiền cẩn thận nhé.
Cứ vào nhóm đi rồi sẽ biết hậu quả.
Đúng vậy, hậu quả thật khó lường, không dừng lại ở việc trả tiền phí dịch vụ ảo giúp bùng nợ.
Người tham gia đã đang bị các đối tượng lừa đảo mà không hay biết hoặc biết mà khó tránh.
Đó là việc họ bị các đối tượng dẫn dắt hoặc gài họ vào các dịch vụ cho vay khác với nhiều chiêu trò lừa đảo hết sức hấp dẫn, cái kết là nợ chồng nợ.
Người định đi lừa người khác lại bị người khác lừa.
Không có tiền trả còn gặp bọn lừa đảo.
Cho thêm nợ.
Kẻ cắp lại gặp bà già.
Sau này mới biết hậu quả của nợ xấu.
Rồi nợ thêm một đống chứ ở đó mà bùng.
Chưa dừng lại ở đó.
Khi người tham gia đồng ý, các hành vi lừa đảo tiếp tục được các đối tượng sử dụng tinh vi hơn.
Theo nhiều chia sẻ, đó là các đối tượng lừa đảo yêu cầu người tham gia cung cấp các thông tin như căn cước công dân.
Ảnh chụp chân dung, số tài khoản ngân hàng cùng một số tiền phí để mở một sổ tiết kiệm tại ngân hàng.
Sau đó, đối tượng sẽ can thiệp.
Chỉnh sửa các thông tin để ngân hàng mù thông tin và không thể đòi được tiền.
Nguy hiểm hơn, đối tượng dùng chính thông tin đó để vay tiền các app khác.
Thậm chí dựng lên các tài khoản ảo để sử dụng vào các hoạt động phi pháp khác.
Nếu không tỉnh táo, rất nhiều người có thể sa chân vào bẫy mà các đối tượng có mục đích lừa đảo.
Rồi rơi vào tình cảnh tiền mất tật mang.
Quý vị và các bạn quan tâm đến vấn đề này như thế nào?
Hãy chia sẻ cùng với chúng tôi trên trang fanpage của truyền hình Công an Nhân dân.